Cuộc thi khoa học kỹ thuật dành cho học sinh trung học phổ thông thành phố Hà Nội lần thứ 8 năm học 2000.
Do Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội tổ chức đã diễn ra lễ bế mạc tại trường Trung học phổ thông chuyên Nguyễn Huệ, Hà Nội.
Cuộc thi khoa học kỹ thuật dành cho học sinh trung học phổ thông là cuộc thi thường niên.
Nhằm mục đích khuyến khích học sinh trung học phổ thông nghiên cứu khoa học kỹ thuật.
Cuộc thi năm nay đánh giá các dự án khoa học kỹ thuật của các em học sinh theo thang điểm 100.
Chú trọng vào các kỹ năng như tiến trình nghiên cứu, phương pháp nghiên cứu và tính sáng tạo trong trưng bày diễn giải. Chúng tôi tổ chức cái phong trào nghiên cứu khoa học này ở tất cả các đơn vị trường học, ở cấp học trung học cơ sở, trung học phổ thông, từ các em nhỏ xây dựng thành các nhóm, các đề tài và đổi mới cái dạy học theo các dự án, theo đề tài nghiên cứu. Và chúng ta đã có 300 đề tài gửi dự thi cấp thành phố và hôm nay thì có 91 đề tài tham dự chung kết của kỳ thi cấp thành phố với những nội dung.
Trong số 91 đề tài dự thi, ban giám khảo đã chấm và trao thưởng tập thể cho các trường trung học phổ thông.
Như Trung học phổ thông Chu Văn An, Trung học phổ thông Hà Nội Amsterdam, Trung học phổ thông Kim Liên.
Và bốn phòng giáo dục đào tạo quận Đống Đa, Hoàn Kiếm, Cầu Giấy và Tây Hồ.
Với các đề tài cá nhân, đã có 14 giải nhất, 19 giải nhì, 25 giải ba và 31 giải tư đã được ban tổ chức trao tới các em học sinh.
Cuộc thi này thì giúp cho em thứ nhất là sẽ hiểu thêm về khoa học hơn.
Thứ hai là giúp em có thể giao lưu với cả các bạn trong cùng trang lứa.
Cuộc thi này sẽ không chỉ quan trọng là nhận giải mà nó sẽ là cả một sự trải nghiệm của bọn em.
Các đề tài đoạt giải tập trung ở 5 nhóm lĩnh vực về khoa học vật lý và phần mềm, sinh học, hóa học, y sinh và khoa học xã hội.
Đặc biệt có những đề tài đã để lại ấn tượng sâu sắc cho ban giám khảo như tác động nói xấu đám đông trên mạng xã hội thời 4.
Hậu quả của thao túng tâm lý học đường, điều khiển xe lăn bằng cảm biến điện cơ cho người khuyết tật.
Hay phương pháp bảo tồn văn hóa và những giá trị truyền thống.
Cuộc thi này thì một lần nữa là giúp cho các em học sinh được hội tụ, được giao lưu với nhau và trên cơ sở đó.
Thì khơi dậy những đam mê, những khát vọng trong việc nghiên cứu khoa học.
Ở đây chúng tôi sẽ tuyển chọn những đề tài tốt nhất để tham dự cuộc thi toàn quốc năm nay.
Cũng tại Hà Nội, do Hà Nội đăng cai.
Và nếu có thể thì có những đề tài sẽ tham dự kỳ thi quốc tế tại Mỹ.
Qua 7 lần tổ chức thường niên, từ năm học 2011 đến năm 2018.
Rất nhiều đề tài của Hà Nội tham gia cuộc thi khoa học kỹ thuật toàn quốc đã đạt giải cao ở từng khu vực và toàn quốc.
Trong đó có 7 đề tài đã được giới thiệu dự thi Intel ISEF quốc tế tại Hoa Kỳ.